Theo thông tin chúng tôi mới cập nhật thì từ thời điểm 2 giờ sáng đến nay.
Ở một số nơi của tỉnh Bình Định đã có mưa và gió giật.
Hình thái thời tiết bất thường đã thấy rõ trước khi bão đổ bộ.
Đó chính là hiện tượng thời tiết lạnh.
Bình Định là một trong những địa phương dự báo sẽ chịu ảnh hưởng nặng nề của cơn bão số 9.
vì vậy ngay trong ngày hai mươi bảy tháng mười
Các lực lượng vũ trang tỉnh Bình Định đã gấp rút triển khai.
Nhằm hạn chế thấp nhất nhiệt thiệt hại cho người dân.
Lực lượng phương tiện được cơ động đến các điểm sung yếu trên địa bàn tỉnh.
Để thực hiện nhiệm vụ phòng chống cơn bão số 9.
Tại xã Nhơn Hải, thành phố Quy Nhơn.
Rút kinh nghiệm từ cơn bão số 5 năm 2019 đã gây thiệt hại nặng nề cho địa phương.
Công tác chuẩn bị ứng phó với cơn bão số 9 đã được Ban Chỉ huy quân sự thành phố.
Phối hợp với chính quyền địa phương gấp rút triển khai.
Đồng thời thường xuyên theo dõi để nắm chắc tình hình.